Ngày 22 tháng 6 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ban chỉ đạo nhà nước về chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững.
Tổ chức hội nghị tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng, tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy phát triển sản xuất lâm nghiệp các tỉnh Tây Nguyên.
Tham dự hội nghị có các thành viên ban chỉ đạo, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Và Ủy ban Nhân dân các tỉnh Tây Nguyên.
Năm 2019, tổng diện tích có rừng của các tỉnh Tây Nguyên là trên 2,5 triệu hectare.
Chiếm 17,5 diện tích có rừng cả nước, tỷ lệ che phủ rừng toàn khu vực đạt gần 46%. Năm.
Năm 2019, diện tích rừng tự nhiên giảm trên 15.700 hectare.
Tỷ lệ che phủ rừng giảm 0,09% so với năm 2018.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Cường yêu cầu các tỉnh Tây Nguyên trong thời gian tới.
Cần tăng cường công tác quản lý, bảo vệ rừng, chỉ đạo các ngành chức năng điều tra xử lý.
Nghiêm các vụ phá rừng, khai thác lâm sản trái phép nhằm ngăn chặn phấn đấu đến năm.
Năm 2030, diện tích rừng tại Tây Nguyên đạt khoảng 2,72 triệu hectare.
Nâng tỷ lệ che phủ rừng lên trên 49%.
Trong khuôn khổ hội nghị, các đại biểu đã đưa ra các kiến nghị giải pháp nhằm bảo vệ rừng.
Thúc đẩy phát triển sản xuất lâm nghiệp tại Tây Nguyên trong thời gian tới.